Thưa quý vị khán giả, trong mỗi dịp Tết đến, thói quen ăn uống thường ngày bị thay đổi hẳn.
Dạ dày làm việc quá sức và khó tránh khỏi những rối loạn tiêu hóa, đặc biệt là tiêu chảy cấp.
Vậy làm sao để tránh bị tiêu chảy ngày Tết?
Ngay sau đây sẽ là tư vấn của chuyên gia y tế đến từ khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ, thì vì sao lại nói là trong cái dịp Tết là dịp đi du xuân và thường là tụ tập để vui xuân như vậy thì rất nhiều người thường hay bị tiêu chảy?
Thì bác sĩ có thể chỉ ra những cái nguyên nhân chính.
Trong dịp Tết thì người dân thì thường có thói quen là ăn uống không điều độ, thường có thể ăn rất nhiều vào một bữa và bỏ các bữa khác.
Và ăn những đồ ăn có thể là những đồ đặc sản, đồ lạ, có thể là không rõ nguồn gốc xuất xứ hoặc bị nhiễm bẩn mà mình không biết.
Đồ ăn trong ngày Tết thì thường sẽ được bảo quản vài ngày cho đến một tuần.
Nên là có thể có những nguy cơ nhiễm khuẩn trong đồ ăn.
Về nguyên nhân tiêu chảy thì có hai nhóm nguyên nhân chính.
Nhất là nguyên nhân về nhiễm liên quan đến mặt nhiễm trùng thì có các căn nguyên bao gồm vi khuẩn, virus, ký sinh trùng, các độc tố của vi khuẩn.
Còn căn nguyên không liên quan đến nhiễm trùng thì có do độc tố từ bản thân thức ăn có độc tố.
Ví dụ như một số loại cá, một số loại nấm.
Bác sĩ có thể chỉ ra.
Những cái phương pháp để giảm triệu chứng tiêu chảy tại nhà.
Khi mà người dân có dấu hiệu thay đổi cái tính chất của phân và đi ngoài ví dụ 1 đến 2 lần một ngày thì mình có thể theo dõi tại nhà.
Mình uống nhiều nước và bù nước bằng oresol hoặc bằng các loại nước hoa quả khác.
Ăn đồ mềm, cháo loãng.
Nếu mà có tình trạng nặng hơn thì người bệnh nên đến bệnh viện để được thăm khám và điều trị.
Người dân không nên tự mua uống thuốc cầm tiêu chảy để uống.
Do thuốc đấy thì thuốc cầm tiêu chảy có tác dụng giảm nhu động ruột.
Từ đó dẫn đến những cái độc tố của thức ăn và của vi khuẩn trong ruột không được thải ra ngoài.
Có một số trường hợp thì sẽ dẫn đến tình trạng nặng hơn.
Vậy thì khi nào người bệnh bị tiêu chảy cần đến bệnh viện thăm khám và điều trị thưa bác sĩ?
Trong trường hợp người dân thấy mình bị tiêu chảy số lượng đi ngoài phân lỏng số lượng nhiều, nôn nhiều, uống kém, có dấu hiệu của mất nước.
Ví dụ như người bệnh thấy.
Da khô, mắt trũng, khát nước, ly bì, mệt lả.
Thì người bệnh nên đến các cơ sở y tế để được bù nước, bù điện giải bằng đường truyền để kịp thời.
Trường hợp thứ hai là nếu mà người bệnh thấy mình có dấu hiệu của tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Ví dụ có kèm theo tiêu chảy phân lỏng nhiều, có kèm theo sốt, tính chất phân có nhầy máu.
Người cảm giác rất là mệt mỏi thì cũng nên đi khám và để bác sĩ có thể kê thuốc kháng sinh phù hợp.
Điều trị tiêu chảy nhiễm khuẩn. Trường hợp thứ ba, người bệnh có tiêu chảy kéo dài, tiêu chảy tái đi tái diễn nhiều đợt.
Thì cũng nên đi khám để sàng lọc các bệnh lý về đường tiêu hóa như là viêm loét đại tràng hay là có u đại tràng để tránh bỏ sót bệnh của mình.
Để mà phòng ngừa tiêu chảy trong dịp Tết khi mà lưu lượng đồ ăn lớn như vậy, vậy thì cần có những cái lưu ý gì thưa bác sĩ?
Phòng ngừa bệnh tiêu chảy thì có những nguyên tắc về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ nhất là mình sẽ phải lựa chọn cái đồ thực phẩm cho gia đình mình.
Ăn đồ có nguồn gốc rõ ràng, còn hạn sử dụng, tránh sử dụng đồ thực phẩm đã có dấu hiệu hỏng hoặc là ôi thiu.
Thứ hai là khi trong quá trình chế biến thì mình đảm bảo là chế biến ăn chín uống sôi.
Mình tích cực rửa tay bằng xà phòng và bằng nước sạch.
Sau khi ăn xong thì mình bảo quản thức ăn bằng lồng bàn hoặc là bằng tủ lạnh.
Với những đồ mình có thể ăn sau 1-2 tiếng thì có thể đậy thôi.
Còn nếu mà để lâu thì nên để vào tủ lạnh để tránh những.
Sự nhân lên của vi khuẩn.
Và trước khi dùng lại thì mình nên chế biến lại thức ăn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người dân sẽ chú ý hơn để đảm bảo sức khỏe của mình.
Tất cả các bệnh lý nội khoa đều bắt đầu với mức độ nhẹ.
Giai đoạn sớm chỉ cần điều trị nội khoa bằng thuốc và thay đổi thói quen, lối sống.
Tuy nhiên, nếu không được khám và điều trị kịp thời thì dù là những bệnh nhỏ nhặt.
Nhất cũng có thể trở thành mạn tính, dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe, tính mạng.
Hướng tới mục tiêu khám và điều trị hiệu quả các bệnh nội khoa.
Chăm sóc sức khỏe chuyên sâu cho mọi đối tượng, độ tuổi.
Khoa nội tổng hợp được xem là một trong những khoa lâm sàng trọng điểm thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Nổi tiếng với dịch vụ khám và tầm soát bệnh tổng quát, khám và điều trị các bệnh lão khoa.
Điều trị giảm nhẹ các bệnh nhân mắc bệnh mãn tính hay các bệnh ở giai đoạn cuối.
Khám và điều trị các bệnh lý đa chuyên khoa, bệnh đường hô hấp, tiêu hóa, da liễu, các bệnh lý nhiễm khuẩn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi.